Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm với tội phạm cướp, cướp giật tài sản của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.